Thế giới đã ghi nhận 8.108.628 ca nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó có 438.583 ca tử vong.
Mỹ là nước có ca nhiễm nhiều nhất với 2.182.911 ca và nhiều ca tử vong nhất với 118.282 ca.
Tiếp đó là Brazil. Châu Á có 1.654.119 ca nhiễm và 41.158 ca tử vong.
Ấn Độ hiện là nước có số ca nhiễm và tử vong cao nhất châu Á.
Iran đứng thứ hai. Châu Phi vẫn là điểm nóng COVID-19 với 9.636 ca nhiễm mới trong 24 giờ qua.
Nâng tổng số ca nhiễm tại châu lục này lên 254.214 ca, trong đó có 6.793 ca tử vong.
Nước có số ca nhiễm cao nhất ở châu Phi là Nam Phi với 73.533 ca.